hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù về tội nhận hối lộ.
Hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng và Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đều bị đề nghị từ 3 đến 4 năm tù về cùng tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Gồm Nguyễn Văn Trịnh, cựu trợ lý phó thủ tướng, bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù.
Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương và Phạm Mạnh Cường, cựu giám đốc Sở Y tế tỉnh Hải Dương.
Cùng bị đề nghị từ 5 đến 6 năm tù.
Bị cáo khác cùng bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị đề nghị từ 18 tháng tù đến 7 năm tù giam.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội, các luật sư đã tham gia tranh luận.
Đưa ra các luận điểm nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm cho các bị cáo.
Càng về cuối năm thì tình hình buôn bán pháo nổ càng diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tại các khu vực giáp biên giới.
Mới đây thì một đường dây buôn bán pháo nổ số lượng rất lớn.
Với hơn 1,4 tấn pháo lậu vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ hai đối tượng.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn An và Ngô Xuân Trường. Để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện.
Sau khi mua pháo bên kia biên giới về, các đối tượng không cất giấu tại nhà.
Mà để tại các nhà hoang lẫn lộn trong khu dân cư.
Sau một thời gian theo dõi, công an huyện Nghi Lộc đã bắt giữ hai đối tượng trên.
Về hành vi buôn bán, vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tăng vật thu giữ hơn 1,4 tấn pháo hoa nổ các loại, một xe ô tô.
Hai điện thoại di động và các tài liệu cũng như vật chứng liên quan.
Một cơ sở tàng trữ gỗ không có hồ sơ lâm sản hợp pháp.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện và xử lý.
Kiểm tra cơ sở đồ gỗ Đức Thanh do ông Trần Đức Thanh sinh năm 1975.
Trú tại xã Quảng Thành, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế làm chủ sở hữu.
Lực lượng công an đã phát hiện cơ sở này đang tàng trữ 15 phách gỗ không có hồ sơ lâm sản hợp pháp.
Cùng ngày, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục phát hiện 36 phách gỗ chưa xác định được khối lượng.
Chủng loại, không có hồ sơ lâm sản hợp pháp tại khu vực hồ cá thuộc thôn Tây Thành, xã Quảng Thành.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định toàn bộ 51 phách gỗ trên thuộc sở hữu của ông Trần Đức Thanh.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng danh nghĩa báo chí để bảo kê các xe tải.
Trục lợi hơn 5 tỷ đồng, đối tượng Nguyễn Kim Tiến, giám đốc công ty cổ phần thương mại dịch vụ Kim Tiến.
Và giám đốc hợp tác xã nông nghiệp Kim Tiến Đại Phát vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Từ đầu năm 2020, Tiến thông tin tới các chủ xe trên địa bàn.
Tiến là phóng viên, nhà báo, có nhiều mối quan hệ với cơ quan chức năng, đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông.
Tiến có thể tác động và can thiệp xin lực lượng cảnh sát giao thông bỏ qua lỗi cho phương tiện vi phạm.
Để được Tiến bảo kê, Tiến yêu cầu các chủ phương tiện phải đóng tiền hàng tháng với số tiền là 10 triệu đồng trên một phương tiện.
Để che giấu hành vi phạm tội, Tiến đã thành lập công ty để hợp thức hóa số tiền mà chủ các phương tiện phải đóng hàng tháng.
Tiến hành khám xét nơi ở và trang trại của đối tượng thì cơ quan chức năng thu giữ 7 giấy giới thiệu phóng viên của các tạp chí.
Một thẻ cộng tác viên, một giấy chứng nhận nghiệp vụ báo chí mang tên Nguyễn Kim Tiến, nhiều vật chứng khác có liên quan.
Qua xác minh, xác định từ năm 2020 đến nay đã có hơn 70 phương tiện đóng tiền hàng tháng cho Nguyễn Kim Tiến để được dán logo công ty Kim Tiến.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ 30 phương tiện và đang tiếp tục xác minh, thu giữ những phương tiện còn lại.
Bước đầu xác định tổng số tiền mà Nguyễn Kim Tiến đã lợi dụng quyền hạn nhà báo để thu tiền từ các phương tiện từ những năm hai nghìn.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án sử dụng làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tạm giữ hình sự đối với 6 đối tượng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Điều đáng nói là đường dây này chuyên làm giả giấy khám của tất cả các bệnh viện trên cả nước.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự về vấn đề này.
Nhiều loại giấy tờ như giấy khám sức khỏe, phiếu thu, giấy ra viện, nhiều loại con dấu của các bệnh viện như Bạch Mai.
Bệnh viện E, Sanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Bắc Ninh, Bệnh viện Đa khoa Quảng Ninh, Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng, Bệnh viện Chợ Rẫy cùng với 29 dấu tên bác sĩ và các máy móc liên quan.
Đã được công an quận Đống Đa phát hiện khi khám xét nơi ở của đối tượng Trần Minh Giang, trú tại phường Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả.
Em được một người ở trên mạng có tên là Trần Đức thuê bọn em để làm giấy tờ.
Giả của các bệnh viện. Người ta đã chuyển hết đồ đạc cho chúng em, gồm có máy in photo, máy in A3, cùng máy in màu, máy tính và các con dấu.
Để bọn em vận hành để làm. Người ta đã trả công cho bọn em là cho em là 1,4 triệu một ngày.
Theo báo cáo, trước đó công an phường Phương Mai, quận Đống Đa.
Có nhận được thông tin trên địa bàn có người sử dụng giấy khám sức khỏe giả để nộp cho trường Cao đẳng Y tế Bạch Mai.
Từ nguồn tin ban đầu, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận đã xác minh vụ việc, bắt giữ và khởi tố 6 đối tượng.
Gồm Bùi Văn Kiên, Trần Minh Giang, Ngô Duy Long, Ngô Hoàng Việt, Nguyễn Công Quyết và Lê Thanh Tuấn.
Về hành vi sử dụng, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi Giang nhận được nhiệm vụ và các thiết bị máy móc của một người quen trên mạng xã hội.
Với mức lương 8,4 triệu đồng một tuần, đối tượng đã thuê người để thực hiện các bước hoàn chỉnh những loại giấy tờ giả này.
Với giá tiền công từng bộ phận từ 200 đến 500 nghìn đồng một ngày.
Các đối tượng cũng phân công vai trò nhiệm vụ rất rõ ràng.
Có đối tượng là in.

Có đối tượng thì ký vào các vị trí của các y bác sĩ hay là các lãnh đạo của các cơ quan đoàn thể.
Và cụ thể ở đây là của các bệnh viện trên cả nước.
Các đối tượng cũng lợi dụng những cái sơ hở của pháp luật và vì lợi nhuận, các đối tượng vẫn thực hiện hành vi dù đã biết hành vi đấy là vi phạm pháp luật.
Cơ quan điều tra cũng khuyến cáo người dân là không mua bán, trao đổi bất kỳ một giấy tờ.
Nào không thuộc cơ quan nhà nước cung cấp trôi nổi trên mạng.
Những hành vi đấy thì có thể sẽ bị xử lý truy tố trước pháp luật.
Vụ việc đang được công an quận Đống Đa điều tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam cho biết, theo công cụ theo dõi xu hướng thị trường của Google.
Lượng tìm kiếm của du khách quốc tế về du lịch Việt Nam năm 2023 đạt mức tăng trưởng trên 75%, xếp thứ 6 toàn cầu.
Top 10 thị trường tìm kiếm nhiều nhất về du lịch Việt Nam có Mỹ, Australia, Nhật Bản, Ấn Độ, Hàn Quốc, Singapore, Anh, Đức, Malaysia và Thái Lan.
Các điểm đến được tìm kiếm nhiều nhất ngoài hai thành phố là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, còn hai điểm đến du lịch biển nổi tiếng là Đà Nẵng, Phú Quốc.
Tiếp theo là Hội An, Nha Trang.
Đà Lạt, Huế và Phan Thiết, cùng với nhiều điểm đến hấp dẫn của nước ta được truyền thông quốc tế vinh danh, góp phần quảng bá hình ảnh du lịch Việt Nam tươi đẹp ra khắp thế giới.
Thông tin Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho thấy năm 2023 là một năm phục hồi mạnh mẽ của du lịch nước ta.
Đổi mới, nâng cao hiệu quả các hoạt động hỗ trợ nông dân vay vốn phát triển sản xuất và kinh doanh.
Xây dựng chuỗi liên kết, quảng bá thương hiệu, tiêu thụ sản phẩm là những hoạt động nổi bật của ngành nông nghiệp trong năm qua, để từ đó giúp cho nông dân vươn lên thoát nghèo và làm giàu chính đáng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Mê Linh, vùng trồng rau lớn của Hà Nội, bên cạnh những thuận lợi vốn có như khí hậu, đất đai, thì những người nông dân ở đây gặp khó khăn lớn nhất về việc tiêu thụ sản phẩm ra thị trường.
Khó khăn nhất của chúng tôi hiện nay là về giá cả thị.
Như dịp này thì là bán là cũng còn được tạm ổn, nhưng có thời gian là nó cũng rẻ quá, cho nên là bà con nông dân nó cũng vất vả, làm nó cũng vất chút.
Khó khăn nhất là cái đầu ra thôi. Đầu ra hiện giờ là bây giờ mới là 3.000 một củ, với cả 2.000.
Mà trong khi đó là nó cái đồng cánh đồng nó bị tương đối hỏng nhiều rồi, cho nên là không được mấy.
Thấu hiểu được các khó khăn của người nông dân, trong thời gian qua, ngành nông nghiệp cũng như các cấp hội đã luôn quan tâm.
Phối hợp thực hiện hiệu quả các hoạt động.
Tư vấn, hỗ trợ, dịch vụ và chuyển giao khoa học kỹ thuật.
Giúp nông dân có điều kiện phát triển sản xuất, kinh doanh, góp phần nâng cao thu nhập.
Nhiều sản phẩm nông nghiệp của các địa phương đang từng bước chuyển hướng sản xuất theo chuỗi giá trị.
Gắn với sơ chế, chế biến, đóng gói bao bì, tham gia sản phẩm OCOP đạt từ 3 đến 5 sao.
Năm 2023 thì mỗi cái mở cửa cái thị trường sầu riêng.
Là chúng ta thấy là tăng trưởng rất cao.
Cho nên chúng ta chỉ cần mở được thị trường tiềm năng.
Thì cái giá trị nó sẽ thúc đẩy sản xuất.
Có thị trường là có sản xuất.
Thì chúng tôi chú ý về đến thị trường.
Có thể nói, việc đẩy mạnh hoạt động hỗ trợ nông dân của ngành nông nghiệp.
Cũng như các cấp hội, thời gian qua có ý nghĩa rất lớn đối với các mô hình sản xuất của nông dân.
Nhất là những hộ nghèo, hộ thiếu vốn, ít kinh nghiệm.
Sự hỗ trợ thiết thực của các cấp hội.
Đã tạo điều kiện để họ phát huy tiềm năng sẵn có của từng vùng.
Mạnh dạn chuyển dịch cơ cấu cây trồng, vật nuôi, góp phần nâng cao thu nhập, làm giàu chính đáng.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý khác có trong Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị.
Công Thương Tp Hcm cho biết đã có 45 doanh nghiệp tham gia cung ứng, phân phối các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu.
phục vụ tết nguyên đáng giáp thình hai nghìn hai mươi bốn
Các doanh nghiệp cũng đã chuẩn bị hơn 22.000 tỷ đồng.
Trong đó hơn 8.500 tỷ đồng hàng bình ổn thị trường.
Theo đó, các mặt hàng bình ổn thị trường chiếm thị phần từ 25 đến 43%.
Bình quân mỗi tháng dự kiến cung ứng 7.000 tấn gạo.
Triệu quả trứng da cầm, 2.000 tấn đường, 1.000 tấn thực phẩm chế biến, 2.000 tấn dầu ăn.
Tấn rau củ quả, 6 tấn thịt gia súc, 8 tấn thịt gia cầm, 200 tấn thủy hải sản.
Đồng thời, doanh nghiệp sẵn sàng phương án tăng sản lượng trong tình huống cần thiết.
Tổ chức bán hàng lưu động để xử lý biến động bất thường, thiếu hàng cục bộ.
Kiên quyết không để xảy ra khan hiếm, thiếu hàng hóa, mất cân đối cung cầu.
Trong đó, các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường cam kết giữ ổn định giá.
Không điều chỉnh tăng giá bán trong một tháng trước Tết và một tháng sau Tết.
Thực hiện giảm giá sâu trong 2 ngày cận Tết đối với các mặt hàng thiết yếu như thịt heo, thịt gà, trứng gia cầm.
Sẵn sàng phục vụ thị trường Tết Nguyên đán Giáp Thìn, nông dân ở làng hoa Phó Thọ.
Bà Bộ, thành phố Cần Thơ đang tất bật chăm chút các mặt hàng hoa kiển.
So với mọi năm thì vụ hoa Tết năm nay, nông dân làng hoa có sự tính toán kỹ lưỡng hơn, xuống giống có lựa chọn.
Để phù hợp với thị hiếu của khách hàng.
Nắm bắt nhu cầu thị trường, nông dân đã chọn những giống hoa phù hợp, được ưa chuộng.
Nhất là những loại hoa mới, độc lạ để cung ứng cho thị trường Tết năm nay.
Trong số đó phải kể đến giống cúc mâm xôi Hàn Quốc với ba màu tím, đỏ, hồng lạ mắt.
Tùy theo kích thước lớn nhỏ, mâm xôi Hàn Quốc có giá dao động từ 300.000 đến 400.000 trên một cặp.
Thời điểm hút hàng, giá có thể lên đến gần 1 triệu đồng trên một cặp. Thì đa số là cái hoa mới là các công ty du lịch với điểm du lịch người ta đặt hàng rất nhiều. Cái hàng để bàn, hàng mini, cúc kiko, rồi trúc quả mi cái đó thì người ta vẫn trồng cũng nhiều, cũng vẫn giữ cái hàng.
Dù lượng hoa kiển chuẩn bị cho mùa Tết năm nay có giảm mạnh về số lượng so với năm trước.
Nhưng nhìn chung vẫn khá đa dạng chủng loại.
Hiện nông dân làng hoa đang gấp.
Rút các công đoạn chăm sóc, chọn thời điểm bón phân, ngắt cành, tưới nước để hoa ra đều, đẹp, bán được giá dịp Tết. Năm nay thì bà con đây cũng hy vọng là đạt năm rồi để bà con ăn Tết cho nó vui.
Cùng với các làng hoa lớn khác ở đồng bằng sông Cửu Long như Sa Đéc, Cái Mơn.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn sắp tới, làng hoa kiển Phó Thọ, Bà Bộ dự kiến cung cấp cho thị trường.
Từ 1,5 triệu đến 2 triệu chậu hoa với khoảng 20 chủng loại. Thưa quý vị, sau phát động thi đua đẩy nhanh tiến độ thi công các công trình giao thông trọng điểm của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thì các
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Suốt quá trình thi công cũng phải được điều chỉnh phù hợp.

Tết thì mình cũng bố trí kế hoạch, mình phổ biến với nhà thầu thì người ta sẽ có kế hoạch lên kế hoạch là bố trí những cái đội thi công.
Bên cạnh những người thi công đó thì mình cũng có cái Tết thì mình vẫn phải đi động viên.
Những người để người ta có tinh thần người ta làm việc.
Thì thăm hỏi quà đồ Tết để người ta có tinh thần.
Với cam kết hoàn thành sớm dự án trước Ủy ban Nhân dân thành phố.
Các đơn vị thi công, nhà thầu, chủ đầu tư.
Đều đang rất quyết tâm. Dự án đường nối Trần Quốc Hoàn, Cộng Hòa.
Là một trong hai công trình đặt mục tiêu hoàn tất trong năm 2025.
Vì vậy, khi kế hoạch thi công xuyên Tết Nguyên đán được thống nhất.
Thì mọi thứ cũng đều đã sẵn sàng.
Hiện tại nhà thầu đã chuẩn bị nhất là nhân lực, thiết bị và vật tư.
Để làm sao mà đảm bảo đầy đủ nhất trong cái quá trình thi công. Thứ nhất là.
Với cái tiến độ thi công là ngày và đêm.
Thì những cái công nhân mình đã bố trí.
Rồi là máy móc thiết bị thì đã đầy đủ.
Để đáp ứng cái tiến độ là thi công xuyên Tết.
Để bàn giao cái mặt bằng thi công đúng với cam kết với chủ đầu tư đã đề ra.
Nhà thầu đang là triển khai thi công với 3 mũi.
Thì lực lượng nhân công ở đây là đang là trên 50 người.
Thì theo cái tiến độ đề ra thì nhà thầu sẽ thi công xuyên Tết.
Thì cái lực lượng.
Công nhân cũng không thay đổi mà vẫn duy trì.
Tiến độ thi công được định sẵn theo từng ngày, từng giai đoạn.
Và đặc biệt không để bị đứt mạch hay gián đoạn.
Trong suốt quá trình xây dựng của đơn vị thi công.
Đều có sự giám sát chặt chẽ của chủ đầu tư.
Những vướng mắc do nguyên nhân khách quan sẽ được bàn bạc, cùng nhau tháo gỡ.
Nơi tôi đang đứng là phần tuyến đầu của dự án.
Được thiết kế thi công 140 m.
Phần hầm hở. Tới thời điểm hiện tại thì đã có 100 m phần hầm hở được thi công xong.
Và đang tiến hành thi công 20 m tiếp theo.
Sau 20 mét này sẽ tiến hành đào đất và thi công 20 mét nữa.
Sau 20 m đó thì chúng ta sẽ tiến hành thi công phần hầm kín dài 42 m.
Công trình sẽ không thể hoàn thành nếu không nhận được sự hưởng ứng đồng tình của các công nhân.
Làm việc xuyên đêm, xuyên Tết là đồng nghĩa những công nhân này phải tạm gác việc cá nhân.
Xa gia đình trong những ngày Tết đoàn viên.
Nhưng dự án này có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với cải thiện thiếu hụt hạ tầng giao thông.
Giảm ùn tắc giao thông, tăng đà phát triển kinh tế của thành phố.
Có lẽ vì thế mà những người công nhân này cũng thấy tự hào, để rồi vui vẻ tạm gác việc riêng để cống hiến.
Mình cũng rất tự hào là khi làm được đóng góp một chút phần nào đó ở trong một cái công trình thế kỷ của thành phố.
Tất nhiên anh em cũng rất tự hào là mình là người có một tí công sức. Thôi thì không ăn Tết năm này thì sang năm qua Tết.
Thì những người mà cái ca kia thì người ta tới thì mình có thể là công ty bố trí cho mình về ăn Tết sau với gia đình.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Cà Mau cho biết lượng khách du lịch đến với Cà Mau trong năm 2000.
Tăng mạnh, nâng tổng thu từ du lịch của tỉnh này cũng tăng đáng kể.
Cụ thể, trong năm 2023, lượng khách du lịch đến Cà Mau đạt hơn 2 triệu lượt, tăng 23,5% so với năm 2022, vượt 19% kế hoạch năm.
Tổng thu từ du lịch năm 2023 đạt hơn 2.900 tỷ đồng, tăng 20,4.
những năm gần đây nhờ vào vị trí thuận lợi hạ tầng giao thông phát triển cà mau cũng tăng đáng kẹt
Nhờ vào vị trí thuận lợi, hạ tầng giao thông phát triển, Cà Mau đẩy mạnh phát triển du lịch, đặc biệt là du lịch sinh thái.
Nhiều chính sách phát triển du lịch, ứng dụng công nghệ và chuyển đổi số vào quảng bá, giới thiệu du lịch, hình ảnh Cà Mau.
Kết nối tour tuyến, sản phẩm mới đã thu hút đông đảo du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Phát huy kết quả đạt được, năm 2024, Cà Mau đặt mục tiêu thu hút khoảng 2,3 triệu lượt khách du lịch đến tham quan.
Vui chơi giải trí tại địa phương, với tổng thu đạt cao hơn năm 2023 khoảng 10%.
Sở Du lịch Tp Hcm vừa tổ chức tổng kết 5 năm triển khai thực hiện công nhận điểm du lịch.
Trên địa bàn của thành phố.
Theo đó, trong 5 năm qua, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các sở ngành.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện tổ chức triển khai, thẩm định thực tế.
Tại các điểm tham quan du lịch đề nghị công nhận điểm du lịch.
Sở Du lịch thành phố cũng đã tổ chức các buổi tuyên truyền, phổ biến văn bản quy phạm pháp luật.
Về du lịch, lớp tập huấn kiến thức về an toàn vệ sinh thực phẩm cho các khu, điểm du lịch.
Trên địa bàn. Đồng thời, phối hợp triển khai các hoạt động như chương trình mỗi quận huyện.
Có ít nhất một sản phẩm du lịch đặc trưng. Chương trình kích cầu du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình Thành phố Hồ Chí Minh 100 điều thú vị.
Qua 5 năm triển khai, 26 điểm du lịch đã được công nhận. Trong đó, khối bảo tàng có các đơn vị.
Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng lực lượng vũ trang miền Đông Nam Bộ.
Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Bảo tàng Phụ nữ Nam Bộ, Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh, Bảo tàng Áo dài.
Cùng với đó là các di tích, điểm đến đặc sắc khác như di tích lịch sử Dinh Độc Lập.
Hội trường Thống nhất, khu di tích lịch sử địa đạo Củ Chi, cơ sở giấu vũ khí của biệt động Sài Gòn.
Bưu điện thành phố Hồ Chí Minh, chợ Bến Thành, Đài quan sát Sài Gòn Skydeck, công viên văn hóa Đầm Sen.
Công viên lịch sử văn hóa dân tộc.
Các điểm du lịch đã được công nhận ngày càng đổi mới, sáng tạo, xây dựng các sản phẩm du lịch đặc trưng.
Nâng cao chất lượng dịch vụ tại điểm đến, thu hút du khách trong và ngoài nước.
Góp phần cho sự phát triển các điểm đến du lịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
thưa quý vị năm hai nghìn hai mươi ba
Là một năm mà ngành bất động sản phải đối mặt với nhiều những thách thức.
Tuy nhiên, nhìn vào những chuyển biến gần đây.
Các chuyên gia cho rằng thị trường bất động sản của năm 2024 sẽ có sự phục hồi.
Nhờ vào sự vào cuộc quyết liệt của chính phủ, các bộ ngành đã giải quyết các khó khăn.
Tháo gỡ những vướng mắc về cơ chế chính sách, thủ tục hành chính, tiếp cận về việc vốn.
Nếu những yếu tố này thuận lợi thì sẽ hội tụ vào thị trường chuyển động vào cuối năm.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Tính đến cuối năm
Thị trường đã trải qua gần 3 năm đối mặt với muôn vàn khó khăn, thách thức.
Nguồn cung và sức cầu thị trường sụt giảm.
Dẫu chưa có một động lực nào đủ mạnh để bất động sản phục hồi nhanh chóng.
Nhưng nhiều doanh nghiệp trong ngành này vẫn lạc quan thị trường bất động sản.
Sẽ phục hồi từ quý 3 năm 2024.
Kỳ vọng sự phục hồi của thị trường bất động sản trong năm 2024 là có cơ sở.
Bởi thị trường đang có những động lực tạo sự chuyển biến tích cực.
Thứ nhất, nhà ở xã hội sẽ tiếp tục được chính phủ.
Thúc đẩy trong năm 2024 và sẽ có sự phát triển tốt hơn giai đoạn trước.
Thứ hai, nguồn cung mới căn hộ sẽ tăng hơn so với năm 2022.
Dự kiến sẽ có khoảng 15.000 căn cho khu vực vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An.
Tôi nghĩ đến khoảng tháng quý 2 năm 2024 thì tôi nghĩ bất động sản nó sẽ phục hồi lại trở lại.
Và lúc đó thì các cái chính sách cũng như là các cái luật về đất đai.
Sẽ được ban hành thì lúc đó sẽ bất động sản sẽ phát triển trở lại.
Bởi vì hiện nay thì nhà nước cũng như là các tổ chức tín dụng hiện nay đã có một cơ chế.
Và đã các cơ quan nhà nước đã vào việc để làm sao cho người dân có thể tiếp cận được các nguồn vốn.
Dự thảo luật đất đai sửa đổi được thông qua trong năm 2023.
Và có hiệu lực chung với Luật Nhà ở, Luật Kinh doanh bất động sản vào ngày 1 tháng 1 năm 2025. Luật.
Đất đai sửa đổi thể hiện được hết tinh thần nghị quyết 18 của Ban chấp hành Trung ương khóa 13.
Và nghị quyết 06 của Bộ Chính trị về đô thị sẽ đưa thị trường bất động sản có nhiều cơ hội.
Khi cơ chế thị trường được phát huy.
Ngoài ra, thị trường bất động sản sau 2 năm điều chỉnh đã tích lũy được một thế năng mới.
Đồng thời, các khó khăn cũng dần được tháo gỡ, đặc biệt lãi suất ngân hàng được hạ thấp.
Và khối nợ trái phiếu được xử lý dần.
Đây cũng là một trong những yếu tố khiến thị trường bất động sản sẽ có sự chuyển biến tốt hơn.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Trong quá khứ thì thời điểm ví dụ như thời điểm 2006 khi mà luật kinh doanh bất động sản ban hành.
Hoặc là 2013 khi mà luật kinh doanh bất động sản nó có thay đổi về cho người nước ngoài được sở hữu nhà đi.
Thì những năm đó, những năm sau đó thì bất động sản đã có những cái dấu hiệu khởi sắc rất là tích cực.
Do đó thì với những thay đổi, với những dự định sắp tới thì tôi nghĩ là rất là cần thiết.
Và cũng như là đi kịp với cái xu hướng thị trường.
Thì từ đó là nó sẽ giúp cho thị trường phát triển một cách minh bạch.
Và cũng như là nó phù hợp với cái xu hướng hiện nay hơn.
Thì rất nhiều người dân, rất nhiều nhà đầu tư cũng như rất nhiều các quỹ đầu tư.
Cũng đang mong đợi cái luật này để áp dụng để mà có thể là giúp cho thị trường bất động sản.
Năm sau nó có thể là phục hồi nhanh hơn nữa.
Chính phủ đã và đang từng bước tháo gỡ những khó khăn, bên cạnh đó cũng kỳ vọng.
Thì như vậy chúng ta thấy rằng là 2024 này mà chúng ta sẽ có được một bức tranh nó sáng sủa hơn.
Đầu 2024 tôi nghĩ chắc cũng cần thời gian mà để cho các cái vận hành của thị trường.
Một cách nó bền vững.
Thì tôi nghĩ rằng phải có thời gian nhiều hơn thông qua các chính sách của chúng ta.
Cũng như cái sự hấp thu chính sách ở thị trường.
Thì như vậy các doanh nghiệp bất động sản mới có thể đưa nguồn cung ra thị trường.
Bán được sản phẩm.
Thì như vậy.
Mới có được cái nguồn thu để mà thanh toán các cái lô trái phiếu mà trước đây họ đã phát hành.
Theo các chuyên gia, cơ hội của thị trường bất động sản năm 2024 sẽ đến từ phân khúc nhà ở.
Vừa túi tiền dưới 2,5 tỷ đồng một căn.
Đây là phân khúc luôn có nhu cầu cao, trong khi nguồn cung khan hiếm.
Chủ đầu tư có sản phẩm phù hợp thì sẽ có nhiều thắng lợi trong năm mới.
Bên cạnh đó, loại hình nhà ở có diện tích nhỏ, giá thành vừa phải.
Phù hợp với người độc thân, Gen Z hay gia đình một thế hệ.
Cũng sẽ có nhiều cơ hội trong năm 2024.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.